các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Tỉnh Quảng Ngãi đã tuyên án đối với bị cáo Lê Hồng Phong, tức Trắng, cùng 15 đồng bọn khác bị xét xử về tội giết người. Theo cáo trạng, khoảng 0 giờ ngày 15 tháng 12 năm 2015, nhóm của Phong xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Nguyễn Thắng trú tại thành phố Quảng Ngãi.
Do bị Thắng khiêu khích rủ đánh nhau để giải quyết mâu thuẫn nên Phong đã tập hợp đàn em mang theo dao đến chém gục Nguyễn Thắng, tỷ lệ thương tích 40%.
Với tính chất côn đồ như trên, Lê Hồng Phong cùng với đồng phạm đủ yếu tố cấu thành tội giết người.
Sau 3 ngày xét xử, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã tuyên phạt bị cáo Lê Hồng Phong 8 năm tù giam, các bị cáo Ngô Trường Hận, Tạ Vũ, Nguyễn Hữu Bình, Trương Trần Văn Tân, Huỳnh Thế Gian, Nguyễn Hữu Thuận, Trương Đình Hải Quân, Phạm Văn Hên, Dương Ngọc Hoàng Ân bị tuyên mức án từ 4 đến 8 năm tù.

Về vũ khí và liệu nổ công cụ hỗ trợ, Công an thành phố Hải Phòng đã tích cực đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động thu hồi vũ khí và liệu nổ, bước đầu đạt được hiệu quả cao.
Nhận thức của tầng lớp nhân dân thay đổi rõ rệt, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại huyện Vĩnh Bảo của thành phố Hải Phòng.
Tạp về an ninh trật tự, khiếu kiện để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho Đại hội Công an tỉnh Lào Cai nói riêng và đại hội các cấp của tỉnh Lào Cai nói chung. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.